Xin kính chào quý vị và các bạn.
Đêm nay và ngày mai, các tỉnh ở phía Đông Bắc Bộ có mưa rải rác.
Tập trung ở vùng ven biển và phía nam đồng bằng về đêm và sáng.
Còn trưa chiều thì có nắng gián đoạn với nhiệt độ cao nhất trong khoảng là từ 27 đến 30 độ.
Sang ngày 26 và ngày 27 tháng 10, các hình thế gây mưa hoạt động thì mưa sẽ gia tăng hơn về diện và lượng.
Cục bộ thì có mưa vừa đến mưa to, nhiệt độ theo đó mà cũng giảm nhẹ từ 1 đến 2 độ.
Còn các tỉnh Tây Bắc Bộ trong 24 giờ tới phổ biến là không mưa.
Có nắng vào trưa chiều. Sau đó do ảnh hưởng của khối không khí lạnh kết hợp với quá trình hội tụ gió.
Ở các mực khí quyển trên cao nên khu vực này trời nhiều mây, có mưa và mưa rào rải rác.
Nhiệt độ hạ về dưới mức là 29 độ.
Nhiễu động gió đông trên khu vực Trung Bộ suy yếu nên mưa trên khu vực giảm dần cả về diện và lượng.
Dự báo trong đêm nay và ngày mai, ở các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế có mưa.
Tập trung từ Quảng Bình trở ra. Sau đó thì mưa trên khu vực tiếp tục giảm thêm.
Chỉ còn xuất hiện rải rác về chiều tối và đêm.
Nhiệt độ vì thế mà cũng phổ biến là ở dưới mức 30 độ vào trưa chiều.
Khu vực các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận trong 3 ngày tới, trời có nắng gián đoạn vào ban ngày.
Và chiều tối thì có mưa rải rác với lượng mưa phổ biến không lớn.
Nền nhiệt trên khu vực có xu hướng tăng dần.
Mức nhiệt thấp nhất về đêm và sáng thì giao động trong khoảng từ 23 đến 26 độ.
Và nhiệt độ cao nhất ở mức là từ 29 đến 33 độ.
Khu vực Tây Nguyên trong khoảng 3 ngày tới chịu tác động chủ yếu của đới gió đông.
Nên có mưa rào rải rác và có nơi có rông.
Mưa tập trung chủ yếu về chiều tối với lượng mưa dự báo là không lớn.
Tuy nhiên cục bộ thì có thể xảy ra rông mạnh.
Nhiệt độ cao nhất ở khu vực Tây Nguyên phổ biến là từ 28 đến 31 độ.
Với các tỉnh thành miền Nam, trưa chiều thì cũng có nắng.
Với nhiệt độ cao nhất là từ 30 đến 33 độ.
Có nơi còn trên 33 độ.
Ở các tỉnh thành thuộc khu vực Đông Nam Bộ.
Đến chiều tối thì mưa xuất hiện rải rác.
Cục bộ thì có mưa vừa và rông mạnh.
Người dân đề phóng các hiện tượng thời tiết nguy hiểm trong cơn dông.